Trong hai ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 12, nhiều địa phương trên cả nước đã khai mạc kỳ họp Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh, thành phố.
Nhiều vấn đề nóng về mục tiêu kinh tế xã hội, an sinh, quốc phòng được đưa ra thảo luận.
Với đa số đại biểu tán thành, chiều nay, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua một nghị quyết được nhiều người dân thủ đô quan tâm.
Đó là nghị quyết về sửa đổi bổ sung quy định thu phí tạm thời lòng đường hè phố trên địa bàn thành phố.
Theo đó, mức phí mới sẽ được áp dụng chính thức từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Qua thảo luận, một số đại biểu đã đề nghị UBND tp Hà Nội phải ban hành cụ thể việc tăng phí này, tránh lạm thu gây ảnh hưởng đến người dân.
Theo đó, mức phí sử dụng lòng đường hè phố tại khu vực lõi đô thị gồm 12 tuyến phố thuộc quận Hoàn Kiếm.
Như phố Nguyễn Xí, Lý Thái Tổ, Lý Thường Kiệt, Hàng Ngang, Hàng Đào sẽ tăng gấp 3 lần so với mức hiện tại.
Tức là sẽ tăng từ 80.000 đồng lên 240.000 đồng một mét vuông một tháng sử dụng lòng đường trông giữ ô tô.
Từ 45 đồng lên 135 đồng một mét vuông một tháng đối với trông giữ xe máy.
Mức phí sẽ giảm dần theo hướng dịch chuyển ra các vành đai 1, 2, 3, bên ngoài vành đai 3 sẽ giữ nguyên.
Thảo luận về vấn đề này, ông Hoàng Huy Được, đại biểu tổ Ba Vì băn khoăn.
Khi tăng phí, ai sẽ là người được thụ hưởng và thành phố Hà Nội sẽ thu về được bao nhiêu tiền từ mức phí này?
Ông Hoàng Huy Được cũng cho rằng.
Việc thu phí nhằm tái đầu tư cho lòng đường vỉa hè là cần thiết.
Nhưng nên cho đấu thầu sử dụng lòng đường vỉa hè trông giữ phương tiện.
Còn đại biểu Nguyễn Hoài Nam nêu thực trạng hiện nay.
Mặc dù để giá trông giữ xe thấp nhưng người dân vẫn phải trả số tiền cao.
Từ đó ông đề nghị siết chặt quản lý đối với tình trạng trông giữ phương tiện tự phát, thu quá giá tràn lan hiện nay.
Cái câu hỏi là ai thụ hưởng ở đây thì tôi xin khẳng định là chỉ có những người hoạt động trái phép thụ hưởng thôi.
Chứ người dân lưu hành vẫn không được thụ hưởng.
Và nhà nước là cụ thể ở đây thành phố cũng không thu được mấy.
Cho nên chúng ta phải điều hành, điều tiết cái công bằng ở đây.
Thành phố dứt khoát phải quy hoạch lại các điểm đỗ giao thông tỉnh.
Thành phố dứt khoát phải có những cơ chế chính sách khuyến khích các doanh nghiệp.
Đầu tư các giao thông tĩnh và giao thông thông minh ở đây.
Nhưng đồng thời thành phố cũng dứt khoát phải chấn chỉnh những cái sai phạm.
Của những người tổ chức các bến bãi và thu trái phép ở đây.
Giải trình tiếp thu ý kiến các đại biểu, ông Vũ Văn Viện.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Thẳng thắn cho rằng thực tế các điểm trông giữ đã thu cao hơn từ lâu.
Việc tăng giá nhằm tiệm cận giá trông giữ xe trên thị trường hiện nay. Chúng ta chỉ tăng giá đối với những cái khu vực là lòng đường vỉa hè mà được cấp phép và có thu phí, mà thu phí tăng lên thì được tăng giá. Còn tất cả các cái điểm trông giữ trong các cái tòa nhà, trong các trung tâm thương mại thì vẫn giữ nguyên theo cái giá cũ mà không được tăng lên. Và khi nào tăng giá lên thì chúng ta phải điều tiết trở lại cái phần tăng giá chứ không phải là tăng ồ ạt. Và khi tác động, khi mà đưa ra phản biện của Mặt trận Tổ quốc, đánh giá cái tác
Ông Vũ Văn Viện cũng cho rằng việc Hà Nội tăng giá trông giữ phương tiện giao thông.
Không lấy mục tiêu thu tiền về ngân sách là chính.
Điều quan trọng là để người dân cân nhắc khi sử dụng phương tiện.
Từ đó đạt mục tiêu hạn chế phương tiện cá nhân.
Ngoài ra, việc này còn khuyến khích nhà đầu tư.
Bãi đỗ xe tĩnh, giảm đỗ xe dưới lòng đường, vỉa hè.